Không sử dụng ngân sách nhà nước và đồng thời cần xác định rõ nguồn vốn là nội dung mà Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã yêu cầu Bộ Kế hoạch và Đầu tư trong việc xây dựng nhà ga T3 sân bay Tân Sơn Nhất trong thời gian tới.
Theo đó, tại văn bản số 268 VPCP CN, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư khẩn trương có ý kiến kết luận rõ dự án đã đủ cơ sở pháp lý để Thủ tướng Chính phủ quyết định chủ trương đầu tư.
Đồng thời làm rõ nguồn vốn đầu tư thực hiện dự án, không sử dụng vốn ngân sách nhà nước.
Dự án xây dựng nhà ga hành khách T3 Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất do Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam thực hiện.
Dự án có tiến độ xây dựng 37 tháng, công suất thiết kế 20 triệu hành khách trên một năm, diện tích mặt bằng nhà ga khoảng 110.000 m2, mở rộng sân đỗ máy bay trên diện tích 4.670 m.
Các hạng mục phụ trợ xây dựng đồng bộ hệ thống kỹ thuật, giao thông nội bộ, hệ thống thoát nước mặt, thoát nước thải.
Dự án được xây dựng trên diện tích 16,05 ha, tổng vốn đầu tư của dự án là 10.990 tỷ đồng.